Thông tin mới nhất về vụ tai nạn giao thông giữa hai xe khách khiến ba người thương vong trên đường Hồ Chí Minh, đoạn La Sơn Hòa Liên vào chiều ngày 30 tháng 5.
Công an tp Đà Nẵng cho biết đã ra lệnh tạm giữ đối với tài xế xe khách Nguyễn Văn Tuấn để phục vụ trong quá trình điều tra.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 30 tháng 5, tài xế Nguyễn Văn Tuấn, 43 tuổi, trú tại tỉnh Lâm Đồng, điều khiển xe ô tô khách chở 42 người.
Khi đến khu vực trên, tài xế Tuấn điều khiển xe tăng tốc với ý định vượt xe ô tô 16 chỗ do tài xế Hồ Phước Tú điều khiển di chuyển cùng chiều phía trước.
Khi vượt lên, tài xế Tuấn bất ngờ gặp và va chạm với xe ô tô khác lưu thông theo hướng ngược lại nên đánh lái và va chạm với xe ô tô 16 chỗ do tài xế Tú điều khiển gây lật.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông khiến một nữ hành khách tử vong tại chỗ và hai hành khách khác bị thương.
Hiện công an huyện Hòa Vang đã ra lệnh tạm giữ đối với tài xế Nguyễn Văn Tuấn để phục vụ cho quá trình điều tra.